Trước tình trạng dịch tả lợn châu Phi đang có những diễn biến phức tạp, thời gian qua trên địa bàn xã Hoàng An, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Tình trạng người dân vứt xác lợn thả trôi sông trên các kênh, rạch đã gây ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường và cuộc sống của người dân.
Hiện các lực lượng chức năng đang tích cực triển khai các giải pháp để khắc phục cũng như là ngăn chặn tình trạng này.
Không còn tình trạng mỗi ngày có hàng trăm xác lợn trôi trên kênh như thời điểm cách đây cả tháng.
Nhưng khu vực xung quanh kênh mương xã Hoàng An, huyện Hiệp Hòa vẫn còn mùi hôi.
Đặc biệt khi nắng nóng và nhiệt độ gần 40 độ C, lực lượng thú y cơ sở và người dân vẫn miệt mài vớt rác thải.
Và tìm xác lợn trôi để báo chính quyền địa phương trôn lấp kịp thời.
Xác lợn chết thì dùng nó gồm có mấy loại. Thứ nhất, những cái loại đã bị thối rữa. Thứ hai, những loại nó mới trương. Và thứ ba, có những loại là thậm chí chúng tôi vớt lên, lượng máu tiết vẫn còn chảy, máu tươi vẫn còn chảy.
Đây là một điều đánh giá là những cái xác lợn này là của khu vực Phú Bình đưa về chứ không phải là ở trên miền xa xôi nữa.
Nên là tôi cũng mong rằng là các nhà có ý kiến, có chức trách, có trách nhiệm giúp đỡ chúng tôi để làm sao mà để ngăn chặn được rác thải ở cái vùng này.
Theo phản ánh của người dân, do ở cuối nguồn, tình trạng rác thải và xác động vật ở thượng nguồn thường trôi giạt về khu vực này.
Những ngày đầu tháng 4, mỗi ngày người dân nơi đây vớt từ 3 đến 4 tấn lợn.
Ngoài phát tán mầm bệnh dịch tả lợn châu Phi, xác động vật còn gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của người dân địa phương.
Xác động vật nó trôi từ trên kênh xuống đây, gây ô nhiễm môi trường rất lớn và ảnh hưởng đến phần lớn dân sinh sống ở đây.
Thứ nhất là ô nhiễm cái nguồn nước, nó sẽ thẩm thấu xuống đất và sẽ gây ô nhiễm cái nguồn nước ngầm đến các hộ dân sinh sống đây.
Thứ hai là gây các mùi ôi thối dẫn đến bệnh tật nhiều.
Chúng tôi đã chủ động là làm việc với lại tỉnh Thái Nguyên, thì làm lãnh đạo Sở Nông nghiệp và lãnh đạo Chi cục Chăn nuôi Thú y tỉnh cùng với lại Ủy ban nhân dân huyện Hiệp Hòa sẽ có buổi làm việc với lại lãnh đạo Sở Nông nghiệp tỉnh Thái Nguyên, Chi cục Chăn nuôi tỉnh Thái Nguyên và đặc biệt là lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Phú Bình để chúng tôi sẽ bàn cách tháo gỡ cái hiện tượng là cái có hiện tượng xác lợn trôi trên kênh trôi.
Tại giáp ranh giữa hai tỉnh là Thái Nguyên và Bắc Giang. Và chúng tôi, quan điểm của chúng tôi là trọng tâm là sẽ là khuyến cáo cho hai tỉnh chúng ta là phải là tuyên truyền cho tất cả các hộ chăn nuôi dọc theo hai cái bờ kênh đấy là phải là nắm được cái tác động nguy hại của dịch tả lợn châu Phi.
Trong khi vaccine phòng và chống dịch tả lợn châu Phi chưa có, biện pháp duy nhất hiện nay để dập dịch là tiêu hủy lợn mắc bệnh.
Vì vậy, việc tổ chức lấy mẫu xét nghiệm, trả kết quả và bố trí quỹ đất để tiến hành tiêu hủy.
Cũng cần được giải quyết sớm.